Thưa quý vị, thời gian qua, việc trùng tu di tích đã nhận được sự quan tâm không chỉ từ các nhà chuyên môn mà còn thu hút cả dư luận.
Việc đưa ra quyết định hạ giải hay không trong nhiều trường hợp là không hề đơn giản.
Bởi cần cân nhắc kỹ lưỡng về mặt kỹ thuật, sự am hiểu văn hóa và đồng thuận của chủ thể di sản.
Câu chuyện trùng tu di tích đình Trần Đăng của kiến trúc sư Lý Trực Dũng đã cung cấp một bài học kinh nghiệm hữu ích cho công tác bảo tồn hiện nay.
Đình Lương Xá, huyện Ứng Hòa, Hà Nội tháng 7 năm 2018 trong quá trình trùng tu.
Hàng trăm cấu kiện gỗ sau khi được hạ giải nằm chỏng trơ trong sân nhà văn hóa, được phủ bạt che đậy sơ sài.
Theo nguyên tắc trùng tu di tích, hạ giải công trình phải được thực hiện bài bản.
Có bản vẽ, ảnh chụp, đánh dấu các cấu kiện một cách lớp lang để khi phục dựng lại cứ theo dấu cũ để lắp ráp.
Nhưng với các cấu kiện ở đỉnh Lương Xá, sau khi hạ xuống đều đổ dồn thành những mớ hỗn độn, ngổn ngang trong sân.
Nhiều cấu kiện gỗ bị gãy, vỡ trong quá trình hạ giải.
Trùng tu hay phá đi để xây lại.
Đưa các cái cấu kiện gỗ ấy về cho Bảo tàng Hà Nội.
Và bảo tàng sẽ chịu trách nhiệm dựng lại một cái đình Lương Xá.
Tuy là nó chưa đầy đủ như cái đình ban đầu, nhưng mà đó cũng là một cái hình ảnh để cảnh báo đối với lại những cái đơn vị trùng tu di tích mà làm ẩu.
Rồi thì nó cũng gợi nhớ lại một phần nào đó cái ngôi đình Lương Xá mà đã mất đi ở tại quê hương của nó.
Cái thực trạng như ngày hôm nay này, rất nhiều các công trình được trùng tu nhưng thực tế lại không như mong muốn và nó đã dẫn.
Đến sự mất mát, sự mai một, nó đáng để cho chúng ta nhìn lại và chúng ta tính toán lại cái phương thức thực hiện để xem có hạ giải hay không.
Nếu hạ giải thì sẽ đứng trước những nguy cơ gì? Nếu không hạ giải thì chúng ta sẽ đạt được điều gì?
Thì chúng tôi nghĩ rằng là với mỗi công trình ấy, phải có cái sự nghiên cứu khảo sát thật là kỹ hơn để tìm ra những cái phương án, những cái giải pháp nó phù hợp với đúng cái công trình đó.
Theo các nhà nghiên cứu, một trong những vấn đề nan giải nhất của.
Công tác trùng tu di tích hiện nay ở Việt Nam là hạ giải hay không hạ giải?
Không hạ giải thì di tích sẽ sập, nhưng hạ giải không đúng quy trình sẽ làm mất đi giá trị của công trình, thậm chí còn làm biến dạng di tích như trường hợp trùng tu đình Lương Xá vừa nêu.
Và câu chuyện về việc trùng tu đình Trần Đăng thuộc xã Hoa Sơn, huyện Ứng Hòa, Hà Nội cách đây 10 năm của kiến trúc sư Lý Trực Dũng bằng phương pháp không hạ giải khiến dư luận hết sức quan tâm.